Cảnh báo nhiễm virus hợp bào hô hấp ở trẻ.
Thời điểm giao mùa, trẻ nhỏ thường dễ mắc các bệnh liên quan đến đường hô hấp, điển hình là nhiễm virus hợp bào hô hấp RSV.
Hầu hết trẻ thường có triệu chứng nhẹ, nhưng trẻ sơ sinh và một số trẻ nhỏ có thể có biểu hiện nặng nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Virus RSV là gì? Virus RSV ủ bệnh bao lâu?
Virus hợp bào hô hấp RSV là một loại virus phổ biến gây viêm đường hô hấp cấp tính ở trẻ, là nguyên nhân gây tử vong cao ở trẻ nhỏ dưới 5 tuổi trên toàn thế giới.
RSV có thể lây nhiễm vào phổi và các cơ quan khác của hệ hô hấp.
Thời điểm giao mùa là thời điểm virus phát triển và lây lan mạnh.
RSV lây truyền qua đường mắt mũi miệng do tiếp xúc với nước bọt, chất nhầy hoặc dịch mũi của người bệnh.
Thời gian ủ bệnh của virus RSV thông thường là 4 đến 6 ngày.
Dấu hiệu nhiễm virus RSV ở trẻ sơ sinh.
Đối với những trẻ khỏe mạnh, RSV thường gây ra những triệu chứng nhẹ giống như cảm lạnh.
Thông thường các triệu chứng có thể kéo dài từ 7 đến 14 ngày.
Các triệu chứng thường nặng hơn khi bước sang ngày thứ ba đến ngày thứ năm của bệnh.
Một số dấu hiệu nhiễm virus RSV ở trẻ sơ sinh mà cha mẹ cần lưu ý bao gồm.
Trẻ không sốt, sốt nhẹ hoặc sốt cao trên 38 độ C, ho nhiều, có đờm hoặc không có đờm.
Sổ mũi, hắt hơi, trẻ quấy khóc, bỏ ăn, bỏ bú mẹ.
Đối với các trường hợp sau, cha mẹ cần cho con nhập viện để phòng nguy cơ biến chứng có thể xảy ra.
Trẻ dưới 3 tháng tuổi, trẻ đẻ non, trẻ suy dinh dưỡng, trẻ sốt cao liên tục, trẻ xuất hiện dấu hiệu khó thở, da tím tái.
Đối với trẻ sơ sinh, trẻ suy dinh dưỡng, gầy yếu hoặc trẻ có sức đề kháng kém.
Các triệu chứng và dấu hiệu của bệnh thường tiến triển nhanh, gây nguy hiểm đến sức khỏe của trẻ.
Do đó, khi thấy con có dấu hiệu bất thường, cha mẹ cần đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Biến chứng do nhiễm RSV.
Nhiễm virus hợp bào hô hấp RSV là nguyên nhân gây nên tình trạng viêm phổi hay viêm tiểu phế quản ở trẻ.
Đặc biệt là những đối tượng nhạy cảm như trẻ sơ sinh, trẻ đẻ non, trẻ suy dinh dưỡng, trẻ bị suy giảm miễn dịch.
Một số biến chứng nguy hiểm khác có thể gặp nếu như không được điều trị kịp thời như.
Viêm tai giữa, hen phế quản, suy hô hấp.
Chăm sóc và điều trị cho trẻ nhiễm virus RSV.
Hiện nay chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, các biện pháp thông thường nhằm điều trị triệu chứng và điều trị hỗ trợ cho trẻ.
Sử dụng một số loại thuốc như thuốc hạ sốt, thuốc long đờm cho trẻ dưới sự chỉ định của bác sĩ.
Bổ sung nước nhằm mục đích ngăn chặn tình trạng mất nước, hỗ trợ làm loãng đờm và sạch đường thở.
Vệ sinh mũi, hút mũi hoặc các biện pháp khí dung dưới sự hướng dẫn của bác sĩ có chuyên môn.
Bổ sung dinh dưỡng cho trẻ theo từng độ tuổi và tình trạng bệnh.
Một số trường hợp nghiêm trọng, trẻ có thể cần phải hỗ trợ thở oxy hoặc thở máy.
Trẻ bị nhiễm virus RSV bao lâu thì khỏi?
Là câu hỏi mà nhiều bậc phụ huynh thắc mắc.
Thông thường các trường hợp nhiễm RSV sẽ tự khỏi sau 1 đến 2 tuần.
Tuy nhiên, với một số trường hợp đặc biệt, thời gian này có thể kéo dài hơn.
Biện pháp phòng bệnh.
Chưa có vaccine phòng ngừa RSV, tuy nhiên cha mẹ có thể làm giảm nguy cơ lây nhiễm bằng cách.
Thường xuyên cho trẻ rửa tay bằng xà phòng, tránh để cho con sờ tay lên mặt, mũi miệng khi tay bẩn.
Khử trùng môi trường và các vật dụng con hay chơi bằng dung dịch chuyên dụng.
Tránh đưa trẻ đến nơi công cộng trong thời điểm giao mùa, virus phát triển mạnh.
Bổ sung đầy đủ dinh dưỡng cho con, uống đủ nước, tránh để con tiếp xúc với môi trường ô nhiễm.
Thực hiện lịch tiêm phòng đầy đủ cho trẻ theo chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đối với trẻ sơ sinh nên cho trẻ bú mẹ trong ít nhất 6 tháng đầu đời.
Khi thấy con có dấu hiệu bất thường, cần đưa trẻ đến cơ sở y tế, không tự ý điều trị ở nhà.